Liên quan đến vụ nam sinh chạy Grab bị sát hại ở Hà Nội, Thượng tá Lê Đức Hùng.
Trưởng công an quận Bắc Từ Liêm cho biết, đơn vị đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự pc một.
Công an tp Hà Nội và các đơn vị nghiệp vụ tỉnh Yên Bái bắt giữ được hai nghi phạm gây ra vụ việc.
Theo Thượng tá Hùng, hai nghi phạm Đinh Văn Giáp sinh năm 1995, trú tại xã Phù Nham.
huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái và Đinh Văn Trường sinh năm 2000, trú tại xã Thanh Lương.
Huyện Văn Chấn bị bắt giữ vào chiều tối nay, hiện đang được di lý về Hà Nội để đấu tranh làm rõ.
Như chúng tôi đã đưa tin, chiều ngày 28 tháng 9, người dân đã phát hiện ra thi thể của nam sinh.
Tại khu vực đất trống tại phường Thụy Phương, Hà Nội, nghi bị hai khách đi xe ôm sát hại để cướp tài sản.
Nạn nhân là sinh viên năm nhất của một trường cao đẳng trên địa bàn Hà Nội.